Chiều nay 12 tháng 11 tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp ông Richard Lee.
Chủ tịch tập đoàn Pacific Century Group, gọi tắt là PCG, một tập đoàn tư nhân có trụ sở tại châu Á.
Hoạt động trong các lĩnh vực dịch vụ tài chính, công nghệ, truyền thông và viễn thông bất động sản.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng việc hợp tác này sẽ giúp FWD.
Công ty bảo hiểm thuộc tập đoàn PCG mở rộng quy mô và phạm vi hoạt động phân phối bảo hiểm.
Đến được với nhiều phân khúc khách hàng tại Việt Nam hơn.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị FWD nghiên cứu xem xét đầu tư vào trái phiếu xanh do chính phủ phát hành.
Tham gia bảo hiểm cho các dự án sử dụng năng lượng tái tạo.
Tham gia quỹ tài chính xanh, tài trợ cho các dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.